Công an tỉnh Lào Cai cùng các lực lượng chức năng đã tiến hành trao trả 10 đối tượng quốc tịch Trung Quốc.
Có hành vi nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Công an tỉnh Lào Cai phối hợp cùng với các đơn vị chức năng đã phát hiện và bắt giữ hai xe ô tô.
Chở 10 người Trung Quốc có hành vi nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Quá trình điều tra, cơ quan công an tiếp tục bắt giữ hai đối tượng cầm đầu đường dây này là Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Sinh năm 1971, trú tại xã Vạn Hòa, thành phố Lào Cai và Nguyễn Trịnh Văn Hưng, sinh năm 1972.
Trú tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Hai đối tượng khai nhận từ đầu tháng 4 năm 2020 đến nay đã thực hiện trót lọt 6 chuyến xe.
Chở người Trung Quốc vào sâu trong nội địa Việt Nam.
Sau khi điều tra xác minh, Công an tỉnh Lào Cai đã tiến hành trao trả 10 đối tượng gồm 9 nam và 1 nữ.
Cho lực lượng công an Trung Quốc để xử lý.